Vào khoảng 9 giờ ngày hôm nay, trên tuyến đường sắt Bắc Nam thuộc địa bàn xã Phong Phú, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đường sắt nghiêm trọng giữa tàu khách và ô tô, làm ba người thiệt mạng và một người bị thương.
Vào thời điểm trên, tàu khách SE 27 chạy từ Đà Nẵng đi thành phố Hồ Chí Minh, khi đến km 1465+800 đã đâm vào xe ô tô khách của nhà xe Đông Hưng.
Biển kiểm soát 86B 00366 do lái xe Nguyễn Thanh Trúc, sinh năm 1982, trú tại xã Trí Công, huyện Tuy Phong điều khiển, băng ngang qua đường sắt.
Trên xe chở ba người, xe ô tô bị tàu khách đẩy xa hơn 300 mét và làm gãy đổ một cột đèn tín hiệu đường sắt.
Hậu quả ba người trên xe ô tô tử vong tại chỗ, gồm lái xe cùng hai hành khách là chị em ruột. Hành khách còn lại bị thương được đi cấp cứu tại bệnh viện Tuy Phong.
Cả ba hành khách cùng trú tại thôn Tuy Tịnh 2, xã Phong Phú, xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng tới hiện trường để bảo vệ và xử lý vụ việc.
Sau hơn 30 phút, tàu SE 27 tiếp tục hành trình đi thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện Ban An toàn Giao thông, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Thuận và chính quyền địa phương hỗ trợ mỗi trường hợp tử vong 10,4 triệu đồng, bị thương 4,7 triệu đồng.
Hiện các cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.